Gắn với các phương án huy động khi cần thiết để không bị động bất ngờ trong mọi tình huống. Bên cạnh đó, các đơn vị địa phương cũng phải có phương án và biện pháp bảo quản phù hợp với từng loại phương tiện, vật tư phòng chống dịch để tránh hỏng hóc, thất thoát lãng phí.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 các cấp từ thành phố xuống cơ sở phải tiếp tục duy trì sự tập trung và giao ban thường xuyên để kiểm soát tình hình dịch bệnh trên địa bàn, giữ vững thế chủ động vì an toàn sức khỏe của người dân.
Hà Nội cũng giống thành phố Hồ Chí Minh về cơ bản kiểm soát được dịch, nhưng theo Bí thư Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Dù thực hiện bình thường mới nhưng không được chủ quan, nhất là khi một số biến thể mới vẫn đang được phát hiện lây lan.
Vâng, quý vị và các bạn thân mến, chúng ta vẫn nên tuân thủ một số những biện pháp phòng chống dịch cần thiết như đeo khẩu trang, xịt khử khuẩn thường xuyên khi đến nơi đông người để bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng.
Theo Sở Y tế Hà Nội, trong ngày 18 tháng 4, thêm hơn 16.600 trẻ lớp 6 11 tuổi tiêm vaccine COVID-19, nâng tổng số trẻ được tiêm lên gần 25.
Vaccine tiêm cho trẻ là Moderna liều 0,25 ml do Australia tài trợ.
Sau khi tiêm mũi 1, 28 ngày nữa, những trẻ này được tiêm mũi 2. Đến nay chưa ghi nhận trường hợp có phản ứng bất thường sau tiêm.
Hà Nội hiện có hơn 1 triệu trẻ từ 5 đến 11 tuổi, trong đó hơn 157.000 trẻ thuộc khối mẫu giáo, 743.200 trẻ khối tiểu học, hơn 102.100 trẻ thuộc khối trung học cơ sở.
Năm học 2021-2022. Ngoài ra hơn 6.600 trẻ em độ tuổi 5 đến 11 không đi học nhưng sinh sống trên địa bàn.
Ngoài Hà Nội, nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước triển khai tiêm cho trẻ.
Trong độ tuổi này: Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nam, Lào Cai, Tuyên Quang, Yên Bái, Bình Dương, Cao Bằng.
Riêng tp Hcm tính đến 18 tháng 4, thành phố tiêm cho khoảng 53 trẻ trong độ tuổi 5 đến 11.
Thành phố chưa ghi nhận trẻ phản ứng bất thường hay tai biến sau tiêm.
Liên quan công tác tiêm chủng cho trẻ 5 đến 11 tuổi, sáng 19 tháng 4.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương có quyết định phân bổ 1.382.400 liều vaccine Moderna do Australia viện trợ cho các tỉnh, thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội là hai.
Địa phương được phân bổ nhiều nhất với lần lượt 193.800 và 104.000 liều.
Tiếp đó là Thanh Hóa 51 liều, Nghệ An 48.600 liều, Bình Dương 28.200 liều, Đồng Nai 44.400 liều, Bà Rịa Vũng Tàu 13.600 liều, Quảng Ninh 24.000 liều.
Việc bao phủ vaccine cho trẻ là rất quan trọng, nó góp phần làm tăng miễn dịch cộng đồng, hạn chế sự lây lan của biến chủng Omicron.
Trong hai ngày 16 và 17 tháng 4, Hà Nội đồng loạt triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trên địa bàn thành phố.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 4, một số quận huyện đầu tiên thực hiện tiêm cho trẻ trong độ tuổi này: Hà Đông, Phú Xuyên, Sóc Sơn.
Việc tiêm chủng được triển khai theo thứ tự lứa tuổi giảm dần, bắt đầu từ học sinh lớp 6, không mắc COVID-19 hoặc mắc COVID-19 và đã khỏi trên 3 tháng.
Vaccine được sử dụng tiêm cho trẻ là vaccine Moderna, liều lượng 0,25 ml mỗi trẻ.
Theo báo cáo từ Sở Y tế Hà Nội, công tác tiêm chủng được liên ngành y tế và giáo dục, các nhà trường triển khai quy củ.
Chuyên môn. Để đảm bảo an toàn tiêm chủng, các điểm tiêm chủng được bố trí theo quy trình một chiều từ tiếp đón, khám sàng lọc, tiêm và theo dõi sau tiêm.
Chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ hộp thuốc cấp cứu phản vệ, đội phản ứng nhanh, xe cấp cứu.
Trong quá trình tiêm, cán bộ y tế đã tư vấn cẩn thận cho phụ huynh và các em học sinh về loại vaccine sử dụng, hạn dùng, liều lượng và cách theo dõi sức khỏe, chế độ dinh dưỡng cho trẻ sau tiêm chủng.
Đồng thời, ngành y tế thủ đô đã huy động các bệnh viện hạng 1, hạng 2 tuyến thành phố để tham gia ứng trực tại các điểm tiêm chủng.
Kết quả trong ngày 17 tháng 4, thành phố có 15 quận huyện thị xã triển khai tiêm chủng cho trẻ là học sinh lớp 6, tổng số tiêm được trong ngày 6.551 mũi.
Cộng dồn 2 ngày 16 đến 17 tháng 4, thành phố tiêm được 8.435 mũi tiêm an toàn, chưa ghi nhận trường hợp phản ứng sau tiêm chủng. Sau 28 ngày, trẻ được tiêm mũi 2.
Theo kế hoạch tiêm chủng, Hà Nội có hơn 1 triệu trẻ thuộc diện tiêm chủng trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Như nhiều địa phương khác, thủ đô tiêm với nguyên tắc hạ dần độ tuổi, trước hết là học sinh lớp 6 11 tuổi.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho hay, dự kiến đợt tiêm chủng lần này sẽ diễn ra trong khoảng 10 ngày.
Ngành y tế thủ đô đã huy động tất cả các bệnh viện hạng 1, hạng 2, tuyến thành phố để tham gia ứng trực tại các điểm tiêm chủng.
Đồng thời, Hà Nội cũng tổ chức một hội đồng cấp cứu mời tất cả các chuyên gia trong lĩnh vực nhi khoa, hồi sức cấp cứu chuẩn bị cho kế hoạch tiêm chủng lần này.
Kế hoạch tiêm chủng vaccine cho độ tuổi 5 đến 11 được kỳ vọng giúp cả nước tiến gần hơn đến việc kiểm soát được dịch bệnh.
Giảm các ca lây nhiễm trong trường học và giúp việc học của các em sẽ không còn bị gián đoạn.
Công tác y tế chuẩn bị cho SEA Games 31 là vấn đề về các đoàn thể thao khu vực tham dự SEA Games 31.
Cũng như người dân Hà Nội và các địa phương tổ chức quan tâm. Mới đây.
Hà Nội cho biết ngành y tế thành phố đã chuẩn bị đầy đủ các phương tiện, phương án phòng chống dịch bệnh, sẵn sàng phục vụ sự kiện an toàn và hiệu quả.
Trong công văn số 1885 BIT DP, Bộ Y tế chỉ đạo các sở y tế 12 địa phương phối hợp với các tiểu ban và đơn vị liên quan của ban tổ chức địa phương.
Tiểu ban và các đơn vị liên quan của Trung ương triển khai các hoạt động y tế và phòng chống dịch COVID-19, phục vụ SEA Games 31.
Trong thời điểm tổ chức các nội dung thi đấu để lựa chọn điều chỉnh phương án.
Chống dịch phù hợp, hiệu quả nhằm góp phần vào thành công chung của đại hội.
Công văn của Bộ đã hướng dẫn các địa phương, tiểu bang, đơn vị liên quan có thể chủ động ứng phó hiệu quả với các tình huống COVID-19.
Trong quá trình tổ chức SEA Games 31, nhất là sức khỏe cho vận động viên, huấn luyện viên, trọng tài tham gia điều hành thi đấu.
Đồng thời tạo thuận lợi tối đa cho hoạt động của đại hội diễn ra thuận lợi, thông suốt, an toàn và thực hiện theo đúng yêu cầu.
SEA Games 31 sẽ chính thức diễn ra trong 12 ngày.
Từ ngày 12 tháng 5 đến ngày 23 tháng 5 với 40 môn thi đấu, nhưng với ngành y tế, thời gian phục vụ là 15 ngày.
Từ ngày 10 tháng 5 đến ngày 24 tháng 5.
Sở Y tế Hà Nội đã có sơ đồ tổ chức, quản lý điều hành công tác y tế phục vụ SEA Games 31.
Bảo đảm phối hợp nhịp nhàng, hiệu quả, làm rõ trách nhiệm từng đơn vị cá nhân, hướng tới sự chuyên nghiệp trong tổ chức triển khai.
Để bảo đảm mức cao nhất công tác y tế, tiểu ban y tế và kiểm tra doping sẽ phối hợp với Sở Y tế Hà Nội.
Kiểm tra sự chuẩn bị và tuân thủ yêu cầu chuyên môn tại một số bệnh viện, đơn vị, nhà thi đấu tiến tới diễn tập y tế phục vụ SEA Games 31.
Theo đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm thành phố và các đơn vị bệnh viện trung tâm y tế.
Chuẩn bị công tác y tế phục vụ SEA Games 31 như phòng chống dịch COVID-19, đáp ứng y tế tại 11 khách sạn.
Và 22 môn thi đấu tại 15 địa điểm nhà thi đấu trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, 14 bệnh viện và 16 trung tâm y tế được giao thường trực.
cụ thể mười bốn bệnh viện và mười sáu trung tâm y tế phòng chống dịch covid mười chín tại khách sạn và địa điểm thi đấu
Sở Y tế Hà Nội đã chỉ đạo các bệnh viện, trung tâm y tế các quận huyện thị xã bố trí các tổ y tế phục vụ.
Tại địa điểm tổ chức hoạt động và các môn thi đấu, sẵn sàng tham gia cấp cứu chăm sóc y tế cho thành viên ban tổ chức.
Huấn luyện viên, vận động viên và khán giả tham dự khi có yêu cầu.
Mỗi tổ y tế gồm 2 bác sĩ, 2 điều dưỡng, một xe ô tô cứu thương và đảm bảo cơ số thuốc, trang thiết bị theo đúng quy định.
Mỗi bệnh viện được yêu cầu chuẩn bị từ 5 đến 10 giường bệnh, sẵn sàng tiếp nhận cấp cứu điều trị bệnh nhân.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo ngành y tế tập huấn, kiểm tra, giám sát từng địa điểm khách sạn nơi có các đoàn lưu trú.
Thậm chí những khu vực xung quanh khách sạn hay địa điểm thi đấu.
Chuẩn bị trước mọi công tác đảm bảo an toàn thực phẩm và kế hoạch chi tiết hơn nữa từ nay đến khi diễn ra sự kiện.
Có thể thấy, ngành y tế cùng các lãnh đạo thành phố Hà Nội đã dốc sức chuẩn bị cho SEA Games 31.
Sự kiện thể thao vô cùng quan trọng với Việt Nam và khu vực Đông Nam Á.
Với tinh thần này, chúng tôi hy vọng 14 ngày sắp tới của sự kiện sẽ diễn ra thành công tốt đẹp.
Không ghi nhận tai nạn hay các ca lây nhiễm COVID-19.
Xin gửi lời chúc sức khỏe đến các thành viên ban tổ chức, huấn luyện viên, vận động viên.
Các quý vị khán giả và các nhân viên y tế tham gia trong sự kiện.